Về tình hình dịch bệnh COVID-19, tại Hà Nội sau khi ghi nhận trường hợp một cư dân là F0.
Ubnd phường Hoàng Liệt đã tạm phong tỏa tòa chung cư HH2A Linh Đàm, quận Hoàng Mai, Hà Nội để khoanh vùng truy vết dập dịch.
Khi nhận được thông tin về trường hợp nhiễm COVID-19 có địa chỉ tại tầng 5 tòa HH 2A, trung cư Linh Đàm.
Ngay trong đêm, lực lượng chức năng phường đã phun khử khuẩn, tiến hành truy vết, điều tra dịch tễ, lấy mẫu xét nghiệm đối với các trường hợp liên quan.
Hiện đã xác định có 10 F1, trong đó có 5 người thuộc phường Hoàng Liệt đều là người trong gia đình F0, 5 người còn lại ở các địa phương khác.
Ubnd phường Hoàng Liệt yêu cầu toàn bộ nhân khẩu thuộc các hộ gia đình tại chung cư HH2A không rời khỏi căn hộ kể từ 0 giờ ngày 18 tháng 11 cho đến khi có thông báo mới.